các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tỏa. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 9.266 ca, trong đó có 1.938 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 23 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng. Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 19 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đợt tiêm chủng vaccine COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay.
Dự kiến hơn 800.000 liều vaccine sẽ được tiêm trong đợt này.
Trong ngày 18 tháng 6, Sở Y tế tp hcm đã có công văn khẩn gửi các cơ sở tiêm chủng.
Để cử cán bộ tham gia tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo đó, hơn 5 nhân viên y tế thuộc 1.032 đội tiêm từ 547 đơn vị gồm bệnh viện.
Trung tâm y tế, phòng khám tư nhân sẽ tham gia tập huấn chuẩn bị cho chiến dịch tiêm vaccine.
Covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc yêu cầu người dân tuân thủ các quy định về phòng dịch.
Hạn chế tiếp xúc khi không cần thiết, ngành y tế tp hcm cũng đang huy động.
Mọi lực lượng trên địa bàn thành phố, một số bệnh viện quân đội, bệnh viện lực lượng công an.
Và Viện Y học Dự phòng Quân đội tham gia vào chiến dịch tiêm chủng với nguyên tắc.
Và tinh thần tiêm chủng nhanh trong chiến dịch nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối cho những người tham gia tiêm chủng.
Tiếp tục thông tin khác.
Một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây tại khu vực đường liên thôn.
Thuộc thôn Thọ Phú, xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lặc, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa đã phá chuyên án.
Và bắt quả tăng hai đối tượng trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép.
Chất ma túy từ Lào vào Thanh Hóa tiêu thụ với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lục Văn Sáo ở huyện Bá Thước và Hà Thị Mạch.
Ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 5.600 viên hồng phiến và hơn 100 g.
Ma túy tổng hợp dạng đá cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm hai đối tượng là Phạm Thị Quý.
Và Nguyễn Thị Mừng.
Tại nơi ở của đối tượng Mừng, lực lượng công an đã thu giữ 135 viên nén hình trụ tròn màu đỏ.
Khoảng 12 gam nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Đầu tranh ban đầu, Lục Văn Sáo chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch điều hành một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo và Mạch đưa cho Nguyễn Thị Mừng.
Bán lẻ tại nhà ở xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Vào khoảng 16 h ngày 18 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã bao vây khoảng đất chống đê biển thuộc ấp đất biểu, xã Phong Điền.
Bắt quả tang nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền liền chạy ra nhiều hướng.
Lực lượng đã tạm giữ được 18 đối tượng, 14 con gà, 5 cặp cựa, trên 16 triệu đồng.
Cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tụ điểm trên do một đối tượng trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời tổ chức.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin đến kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tổ.
Kha Lâm 6, phường Nam Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Linh sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Hồng Quân.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đại Dương sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299.
Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được truyền thông báo
Gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.